Phát biểu tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đánh giá, những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đã chung sức đồng lòng thực hiện nghiêm các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, có nhiều thành tiệu vượt bậc.
Nhất là thu ngân sách, xây dựng nông thôn mới.
Thường trực Ban Bí thư cũng yêu cầu thời gian tới, Bình Phước cần tiếp tục đổi mới để phát huy tiềm năng.
Lợi thế về đất đai, vị trí cầu nối với Tây Nguyên, Đông Nam Bộ, nằm trong tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia.
Để phát huy lợi thế này, Bình Phước cần tập trung phát triển giao thông kết nối vùng.
Nhất là kết nối với các cảng lớn của cả nước để đón nguồn đầu tư từ nước ngoài vào.
Bên cạnh đó, cần có quy hoạch tổng thể các khu công nghiệp trên tinh thần sử dụng đất một cách hiệu quả nhất.
Phát triển công nghiệp phải hướng đến bảo vệ môi trường.
Ngoài ra, xây dựng, phát triển công nghiệp phải phát huy được lợi thế của tỉnh, nhất là công nghiệp chế biến gỗ, cao su, điều.